Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ, vào 16 h 30 phút ngày 18 tháng 4, tại bờ kênh Thốt Nốt.
Đoạn qua xã Trung Hưng, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ, bị sụt lún 135,5 m chiều dài và vào sâu hơn 11 m.
Sụt lún còn làm nứt bề mặt đường 921, thiệt hại ước tính hơn 10 tỷ đồng.
Nơi xảy ra hiện tượng sụt lún là nhà kho Bến Thủy của Công ty Cổ phần Lương thực Hưng Phước.
Với chiều dài 135,5 m, chiều rộng 11,3 m, tổng diện tích 1.531 m, ước tổng thiệt hại khoảng 10 tỷ đồng.
Hiện tượng sụt lún còn làm nứt bề mặt lộ 921 với chiều dài ảnh hưởng khoảng 48 m, chiều rộng 3,5 m, tổng diện tích 168 m.
Ban chỉ huy phòng chống dân sự, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Cờ Đỏ.
Đã chỉ đạo lực lượng quân sự, công an quyện và xã Trung Hưng phối hợp với công ty để hỗ trợ người dân.
Di dời tài sản đến nơi.
An toàn, phong tỏa tuyến đường giao thông nhằm khắc phục hậu quả.
Được biết, tốc độ sụt lún đến thời điểm hiện tại đang diễn ra rất nhanh, có thể gây thiệt hại nhiều hơn ước tính ban đầu.
Lực lượng chức năng đang tăng cường nhân sự để có thể hoàn thành nhiệm vụ trong thời gian sớm nhất.
Tỉnh Hà Nam vừa tổng kết công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2023 và triển khai nhiệm vụ năm 2024.
Qua đó đặt mục tiêu chủ động phòng tránh, ứng phó kịp thời, khắc phục khẩn trương và hiệu quả.
Công ty khai thác công trình thủy lợi và các địa phương chủ động xây dựng phương án tưới tiêu nước cho từng vùng cụ thể.
Đồng thời tuân thủ nghiêm quy trình vận hành, không để úng ngập trong mùa mưa bão.
Các đơn vị địa phương tăng cường kiểm tra, phát hiện, xử lý kiên quyết, dứt điểm các trường hợp vi phạm luật đê điều, luật thủy lợi.
Khi có thiên tai xảy ra, phải kịp thời triển khai các phương án phòng chống, huy động tối đa nhân lực, phương tiện nhanh chóng khắc phục hậu quả.